Thông tin bắt giữ các vụ án ma túy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với công an huyện Phong Điền.
Phá chuyên án và bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Xuân Phi và Đinh Trọng Thể.
Cùng chú tại xã Phong An, huyện Phong Điền.
Về hành vi tàng trữ số lượng lớn ma túy.
Trước đó vào ngày 13 tháng 4, theo sự phân công của Nguyễn Xuân Phi.
Đối tượng Đinh Trọng Thể đi cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị để lấy ma túy.
Đến ngày 15 tháng 4, Thể đã đem số ma túy lấy được giao cho Phi.
Tại nhà trọ ở thôn Thượng An 2, xã Phong An, huyện Phong Điền.
Thì đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Phong Điền bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 12.200 viên ma túy dạng hồng phiến.
Với trọng lượng hơn 1,3 kg và một gói ma túy đá có trọng lượng hơn 8,1.